Trong lịch sử đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc ta, hình ảnh đẹp đẽ, anh hùng của người phụ nữ Việt Nam là đề tài trong rất nhiều tác phẩm âm nhạc.
Trong số những tác phẩm ấy, ca khúc Giang đường Bến Tre của nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý là một trong những ca khúc viết về người phụ nữ trong kháng chiến được nhiều người yêu mến.
Dù đã 40 năm trôi qua, nhưng hình ảnh về nữ tướng Nguyễn Thị Định cùng đội quân tóc dài trong cuộc khởi nghĩa Đồng Khởi vẫn để lại dấu ấn đậm nét trong lòng mỗi người yêu nhạc.
Trước khi đến với ca khúc này, mời quý vị và các bạn điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ đáng chú ý đã diễn ra tuần vừa qua. Chào mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, Nhà xuất bản Phụ nữ Việt Nam tổ chức hội sách trực tuyến với chương trình Đọc đi cho khỏe, mang lại nhiều điều thú vị cho những người mê sách. Đây là lần đầu tiên hội sách kéo dài 2 tuần lễ, cũng là lần đầu tiên phục vụ khách hàng trực tuyến trên fanpage của Nhà xuất bản Phụ nữ.
Để người dân cả nước có sách đọc mà không phải đến chỗ đông người.
Cũng trong dịp này, Nhà xuất bản Phụ nữ tổ chức cuộc thi viết dành cho độc giả có độ tuổi từ 8 đến 17 trên fanpage của nhà xuất bản với mong muốn mọi người đầu tư thời gian vào những việc có ý nghĩa với sách.
Dự án nhạc thể nghiệm Hình của nhạc là chương trình âm nhạc mới do Trung tâm Âm nhạc và Nghệ thuật Thể nghiệm Đom Đóm khởi xướng, có sự tài trợ của Hội đồng Anh tại Việt Nam.
Nhằm phát triển các tác giả và tạo ra các tác phẩm mới cho âm nhạc đương đại và thể nghiệm Việt Nam.
Ra mắt vào đầu tháng 3 tại Hà Nội, dự án nhạc thể nghiệm Hình của nhạc khởi động với phiên đầu tiên với tên gọi Kết nối di sản.
Dự án sẽ trao cơ hội cho 4 đến 5 nhạc sĩ hoặc nhóm nghệ sĩ trẻ làm việc có chiều sâu với các loại hình, yếu tố đa dạng của năm loại hình âm nhạc và nghệ thuật sân khấu truyền thống của Việt Nam.
Những tác phẩm mới hình thành sẽ được công diễn tại Hà Nội vào cuối kỳ lưu trú.
Các nhạc sĩ hoặc nhóm nghệ sĩ có tác phẩm xuất sắc còn có cơ hội được chọn trình diễn tại Liên hoan nhạc mới.
Bộ bài Tarot ra đời tại châu Âu, nơi khai sinh các giá trị triết học cơ bản của con người.
Bài tarot vì thế cũng mang những giá trị triết học mà đến nay người ta vẫn luôn tìm cách giải mã.
Lấy cảm hứng từ bộ bài Tarot, họa sĩ Bùi Hoàng Dương đã khắc họa 78 khoảnh khắc về định mệnh con người với nghệ thuật.
Triển lãm trưng bày 78 bức tranh sơn dầu trên toan được họa sĩ Bùi Hoàng Dương chuyển hóa.
Phóng tác từ 78 lá bài tarot thành 78 tranh tarot dạng vẽ minh họa.
Thông qua triển lãm, họa sĩ muốn kể sâu hơn bên trong nhân dạng con vật.
Nhưng lại chứa đựng xúc cảm con người, khiến ta cảm nhận và hiểu cách con người đã cư xử với sự sinh tồn của chính mình.
Đồng loại hay các sinh thể khác như thế nào.
Thưa quý vị khán giả, đã đôi lần giới thiệu tác phẩm văn học của nhà báo, nhà văn Khiếu Quang Bảo.
Một mảng mà ít người biết tới, đó là mỹ thuật tạo hình.
Ông đã có gần 400 tác phẩm sơn dầu, bột màu và cả sơn mài.
Nhân ngày 8 tháng 3, xin giới thiệu những tác phẩm Khiếu Quang Bảo vẽ phụ nữ và hoa.
Đây là những tác phẩm Khiếu Quang Bảo vẽ phụ nữ.
Tình yêu ông dành cho phụ nữ trong văn học là cảm thấy, và ông đưa phụ nữ lên tranh là để nhìn thấy.
Phụ nữ trong tranh Khiếu Quang Bảo được miêu tả với bút pháp thực, bố cục chặt chẽ, tạo dáng yêu kiều.
Hoa sắc dịu êm để ta chiêm ngưỡng vẻ đẹp của họ mà yêu quý, tôn vinh phẩm chất sâu lắng trong tâm hồn họ.
Cảm nhận phụ nữ trong tranh Khiếu Quang Bảo hiền thục đấy, nhưng khó chinh phục, gần ngay ta mà xa biết bao nhiêu.
Mặc dù có phủ lên người phụ nữ ấy tấm áo dài lụa tơ tằm truyền thống.
Hoặc tấm áo dài đổi màu quê trèo hay miền quan họ, áo nâu sòng miền cát trắng Quảng Bình, thậm chí yếm đào váy dài trong đêm sáng ánh đèn lồng.
Anh dùng tay phải để viết văn, viết báo và tay trái để vẽ.
Gần 400 tác phẩm đã cho thấy là tay trái anh cũng thuận như tay phải.
Với bảng màu tươi sáng.
Và cách diễn hình mộc mạc, Khiếu Quang Bảo cho thấy một hội họa chân thành, đúng như con người anh vậy.
Phụ nữ là hoa, hoa là hoa trong bình.
Trong một bài viết, họa sĩ Thẩm Đức Tụ bình là trong tĩnh có động, hoa là kèn, bình thủy tinh trong hay gốm sứ.
Mà cảm giác những cánh trắng mỏng cong lay động hay bông xương rồng mọc lên.
Từ đá sỏi mà trổ hoa rực rỡ sắc đỏ với đài hoa bụ non mờ xốp, hoa sầu đông ngỡ sầu mà không thấy sầu.
Trong văn chương tôi viết thì trong những bút ký ấy thì bao giờ cũng có phảng phất một bóng hình người phụ nữ khi tỏ khi mờ.
Thế nhưng mà phụ nữ trong văn chương là cảm thấy.
Nhiều phụ nữ trong hội họa là nhìn thấy.
Tôi đã đưa người phụ nữ ấy lên tranh với nghệ thuật tạo hình.
Đôi khi là sơn dầu.
Có khi là sơn mài.
Và cũng có thể là bột màu.
Ai cũng thích phụ nữ cả.
Bởi vì phụ nữ là hoa.
Hoa thì tỏa sắc và dâng hương.
Với tôi thì người phụ nữ lại còn là tỏa sáng.
Đó là những ánh sáng của những ngọn nến.
Nhưng mà là ngọn nến trong đêm.
Bởi vậy tôi rất trân quý và yêu thương họ.
Nhưng cố gắng làm thế nào để cho cái vẻ đẹp của họ.
Nó tỏa sáng tới mọi người.
Và ít nhất cũng là với riêng tôi.
Đó là những lời tâm huyết của nhà báo, nhà văn, họa sĩ Khiếu Quang Bảo.
Mong rằng với bút lực dồi dào, niềm đam mê hội họa.
Họa sĩ sẽ tiếp tục làm việc và khai mở sáng tạo.
Để công hiến cho đời thêm nhiều tác phẩm có giá trị và ý nghĩa.
Kỷ niệm 110 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ.
Mùng 8 tháng 3 để tôn vinh những đóng góp người phụ nữ Việt Nam.
Nhiều địa điểm văn hóa trên địa bàn Hà Nội đã tổ chức các chương trình nghệ thuật.
Với những bản tình ca về người phụ nữ.
Ngày có em, màu nắng thêm rực rỡ.
Ngày có em làn gió thêm dịu dàng.
Và cũng vì em mà âm nhạc có thêm những giai điệu tha thiết.
Trong gần 10 năm trở lại đây, âm nhạc phòng trà là một không gian sinh hoạt văn hóa quen thuộc của người trẻ Hà Nội.
Đó là chốn hẹn hò của những người đang yêu.
Là nơi người trẻ có thể đắm mình vào không gian âm nhạc xưa cũ.
Lắng đọng bên tách trà, ly cà phê để gần nhau hơn.
Vào mỗi dịp lễ như ngày quốc tế mùng 8 tháng 3 này.
Nhiều phòng trà trên địa bàn Hà Nội lại như ấm cúng hơn.
Gần gũi hơn bởi những ca khúc ngợi ca một nửa của thế giới.
So với Sài Gòn thì cái văn hóa phòng trà của Hà Nội là không có rầm rộ bằng.
Nhưng khán giả Hà Nội là có một cái gu nghe nhạc.
Là có một cái xu hướng thưởng thức âm nhạc rất là nghiêm khắc.
Cho nên là cá nhân tôi cảm thấy là không chỉ với K Holic Coffee.
Mà nhiều không gian khác cũng rất là nỗ lực trong việc tạo ra những cái đêm nhạc.
Nó có tính chọn lọc, có tính chuyên đề cao.
Ví dụ như tại Kaholic Coffee thì với những đêm chuyên đề 20 tháng 10 và mùng 8 tháng 3.
Bao giờ cũng sẽ được thiết kế nội dung khá là ấn tượng đối với khán giả.
Thì tất cả những cái ngôn ngữ đó của những người nhạc sĩ.
Sẽ được những người ca sĩ phòng trà âm thầm truyền tải cho khán giả.
Trong không gian khán phòng ấm áp tại Nguyễn Chí Thanh, Hà Nội.
Với một sân khấu được trang trí giản dị.
Cộng với ánh đèn vàng của những ngọn nến hắt ra ấm áp.
Cái lạnh bên ngoài và sương mây lãng đáng của trời đêm Hà Nội.
Tiếp thêm cho khán giả tại không gian phòng trà cây Holic thêm phần phấn chấn.
Ở đó hàng tuần vẫn diễn ra những đêm nhạc với từng chủ đề khác nhau.
Với các giọng ca quen thuộc.
Nhưng với mỗi tác phẩm, họ luôn thể hiện với sự chân thành, đam mê.
Khi đã từng đứng trên những sân khấu lớn.
Thế nhưng mà hát phòng trà thì cực khó.
Giống như ca sĩ Khánh Ly, ca sĩ Bảo Yến đã từng chia sẻ rất là khó.
Tại vì vì sao?
Khi đứng trên sân khấu lớn thì mình xa khán giả.
Và tất cả những cái hiệu ứng âm thanh, ánh sáng làm cho mình tự tin hơn rất là nhiều.
Thế nhưng khi phòng trà thì thường thường khán giả cách mình có 1 mét thôi.
Cho nên tất cả những gì cảm xúc của mình sát khán giả quá thì mình hay bị run.
Và cảm xúc thật nhất.
Nhưng khi phòng trà nhỏ thì đôi khi chỉ có một guitar.
Và để thể hiện rất là khó.
Người ca sĩ đấy phải có một cái chất giọng tốt.
Thứ nhất là đối với một không gian lớn.
Thì cái hiệu ứng cộng hưởng về âm thanh rồi yếu tố khán giả.
Sẽ lớn hơn là một cái phòng trà ấm cúng.
Nhưng mà đối với một người nghệ sĩ chuyên nghiệp thì.
Khi anh đứng ở đâu cũng được.
Thì cái việc quan trọng nhất khi mà lên hát.
Đó là anh phải truyền tải được thông điệp và cái cảm xúc của anh vào bài hát đấy.
Thì khán giả ở đâu cũng cần như vậy.
Ở những người nghệ sĩ mà khi mà người ta trình diễn những cái ca khúc.
Bên ấm trà nóng.
Cùng những giọt cà phê tí tách.
Hơn 20 tình khúc của các tác giả nổi tiếng.
Như Trịnh Công Sơn, Anh Bằng, Trần Tiến, Phú Quang.
Được những người yêu nhạc, những ca sĩ khách mời trình bày.
Tiếng hát ngân lên, ca từ như quấn quýt.
Cùng điệu đàn guitar, cả ca sĩ và nhạc công, người xem.
Đều hòa mình và sống cùng âm nhạc.
Cùng những giai điệu đam mê.
Thời gian khoảng 10 năm gần đây.
Hà Nội thì đã xuất hiện rất nhiều những phòng trà như này.
Mình cảm thấy là mình rất là tâm đắc, rất là thích.
Bởi vì cái không gian này, nó không gian phòng trà nó vừa nhỏ.
Và những ca sĩ chuyên nghiệp cũng như có cả những.
Thậm chí có cả những người không chuyên.
Hát bằng hết cả cái tình cảm, hát bằng cái niềm đam mê.
Cho nên mình cảm thấy nó sâu lắng được.
Không những thế thì mình còn cảm thấy rằng là mình còn được một điều.
Mình được enjoy, mình được thử sức.
Rất là nhiều lần được mình lên mình hát.
Thì mình cảm thấy rằng là mình được sống với những tác phẩm.
Mà trước đây mình nghĩ rằng là mình chỉ có thể là nghe thôi.
Thật ra là tôi yêu thích âm nhạc từ nhỏ.
Và nhất là những cái âm nhạc mà của thế hệ trước.
Nên khi tôi lựa chọn những quán cà phê thì tôi thường đến.
Những không gian có những âm nhạc của thời xưa.
Và tôi thích những cái ca khúc mà nó đem lại cho tôi nhiều suy nghĩ.
Nhiều tình cảm, nhiều tâm tư.
Còn lại ở cái không gian ấm cúng như thế này thì chúng tôi cảm nhận được là.
Người hát giống như là một người cũng rất là gần gũi với người nghe thôi.
Kể lại cho chúng tôi những câu chuyện về những cái ca khúc.
Những tác phẩm để đời của những nhạc sĩ thế hệ trước.
Ngày Quốc tế Phụ nữ năm nay, phòng trà cây Holix cũng đã lên kế hoạch.
Nội dung từ trước với mong muốn mang đến không gian âm nhạc đầy hoài niệm.
Dành cho các chị, các mẹ, một nửa của thế giới.
Đêm nhạc kéo dài hơn 2 giờ đồng hồ đã đưa đến cho khán giả những cảm xúc về tình mẹ.
Về những người chị, người em Tạo Tần đi vào ca từ, đi vào âm nhạc trong trẻo và thiết tha.
Năm nay cái chủ đề về mùng 8 tháng 3 của Holic Coffee ở đêm hôm nay thì nó tập trung vào hai hướng thôi.
Vẫn là mẹ và em.
Cái chương đó bọn em có đặt tên là Ru cho mẹ và em.
Những cái bài hát về mẹ, ví dụ như là Quê Nhà của nhạc sĩ Trần Tiến.
Bài Huyền thoại mẹ của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Và qua những cái câu chuyện của ca sĩ và người dẫn chương trình thì khán giả sẽ hiểu hơn về các nhạc sĩ.
Cũng như tìm thấy được cái kỷ niệm chính mình ở trong những người mẹ đó.
Bên cạnh những người mẹ, đương nhiên chúng ta không thể không nhắc về người chị.
Có bài Chị Tôi của nhạc sĩ Trọng Đài hay là Những người vợ, những người đã đi với chúng ta cả một cuộc đời.
Ví dụ như là Khúc Thủy Du của nhạc sĩ Anh Bằng, ví dụ như là Chị Tôi của Trọng Đại.
Đó là những bài mà tôi chọn lọc để mà có thể gửi được cái thông điệp ngày 8 tháng 3 cho khán giả.
Có một ca khúc này Diệu Thúy rất muốn gửi tới, thực ra không chỉ riêng phụ nữ đâu.
Mà ca khúc này muốn gửi tới các anh nhiều hơn.
Tại vì có một ca khúc Ru Em nổi tiếng của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Một trong những tình khúc ru rất là nổi tiếng.
Yêu em bồng bế con theo, yêu em gầy yếu hư hao.
Nghĩa qua thời thanh xuân rồi, lúc đấy là hy vọng rằng các anh sẽ nhìn vẻ đẹp phụ nữ ở cái góc độ khác.
Là trách nhiệm làm vợ và làm mẹ, không còn tuổi thanh xuân nữa.
Nhưng đó là tất cả những cái gì mà tình yêu thương dành cho chồng, cho con.
Vẻ đẹp lúc đấy là tâm hồn.
Mong các anh là yêu thương các chị em nhiều hơn.
Là dịp để người trẻ hiểu nhau hơn về những ngày xưa yêu dấu.
con gái của bấn chiếc

Đó là con gái của Bến Tre, con gái của Bến Tre năm xưa đi trong đạn lửa. Nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý sinh ngày 5 tháng 3 năm 1925 tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Ra đời trong một gia đình có truyền thống âm nhạc.
Nhạc sĩ từng theo học tại trường Quốc học Vinh.
và được giáo viên ở đại học vinh
Đây chỉ dạy những bài hát của Tino Rossi đang thịnh hành lúc bấy giờ.
Sau đó được tham gia vào giàn nhạc nhà thờ hát thánh ca.
Nhờ đó, ông được bồi dưỡng những kiến thức nhạc lý cơ bản.
Phát hiện tài năng và nâng cao trình độ hòa thanh, hát bè.
Năm 1945, ông tham gia phong trào Việt Minh.
Sáng lập và xây dựng đoàn kịch thơ, kịch nói của thanh niên cứu quốc Nghệ An.
Cuối năm 1957, nhạc sĩ.
Nguyễn Văn Tý thành lập Hội Nhạc sĩ Việt Nam cùng với một số nhạc sĩ khác.
Như Nguyễn Xuân Khoát, Đỗ Nhuận, Lưu Hữu Phước, Văn Cao.
Nguyễn Văn Tý là một trong những nhạc sĩ thành công với chất liệu dân gian.
Những sáng tác của ông được chắt chiu và nghiền ngẫm qua những chuyến đi thực tế trong thời gian dài.
Nhiều sáng tác đã sử dụng khéo léo chất liệu dân ca của nhiều vùng miền.
Âm nhạc của ông giàu chất trữ tình.
Được thể hiện qua lời ca trau chuốt cùng giai điệu mượt mà.
Ông là một trong những nhạc sĩ có nhiều ca khúc nổi tiếng.
Được nhiều thế hệ khán thính giả yêu mến.
Tiêu biểu là những ca khúc vượt thời gian như Dáng đứng Bến Tre.
Vượt trùng dương, Mẹ yêu con, Người đi xây hồ Kẻ Gỗ.
Một khúc tâm tình của người Hà Tĩnh hay tấm áo chiến sĩ mẹ vá năm xưa.
Nghệ sĩ nhân dân Phạm Ngọc Khôi.
Là người đã dành nhiều tâm huyết và công sức cho âm nhạc dân tộc.
Ông đã dẫn dắt giàn nhạc dân tộc phát triển trong nhiều năm qua.
Với ông, nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý.
Là một người nhạc sĩ tài hoa mà ông luôn ngưỡng mộ.
Bác viết rất nhiều về các cái hình thức âm nhạc khác nhau.
Và các mục tiêu và chủ đề khác nhau.
Các sự kiện của đất nước khác nhau.
Đa dạng về chủ đề tài nhưng có một vấn đề rất lớn.
Là nó có một cái sự.
Là bác đều lấy dân gian.
Kho tàng cha ông để làm cái vốn liếng.
Để làm cái điểm tựa để phát triển cho bản thân mình.
Trong cuộc đời hoạt động nghệ thuật của mình.
Nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý giành được nhiều giải thưởng về âm nhạc.
Đặc biệt, năm 2000, ông được nhà nước trao tặng giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật.
Một phần thưởng xứng đáng với những đóng góp của ông dành cho âm nhạc nước nhà.
Khẳng định đây là một nhạc sĩ rất tài năng.
Và một con người đã đi cùng đồng hành với cái cuộc cách mạng của dân tộc của chúng ta.
Trong cả hai cuộc kháng chiến và xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Con người hết sức có công.
Bác là một cái người nhạc sĩ lão thành.
Có những lứa đầu tiên thành lập ra Hội Nhạc sĩ Việt Nam của chúng tôi.
Có để lại cho hậu thế, cho cuộc đời, cho nhân dân.
Những cái tác phẩm mà tôi nghĩ rằng là nó vừa là biểu tượng của đất nước.
Nó biểu tượng của lòng yêu nước.
Và nó làm có một cái điều hơn nữa là.
Nó là cái sự chia sẻ.
Nó là sự gắn bó của toàn thể.
Quân dân, những các con người với nhau.
Ca sĩ Trọng Tấn được xem là một trong những giọng ca hàng đầu Việt Nam hiện nay.
Ở dòng nhạc cách mạng.
Và những ca khúc mang âm hưởng dân gian hát về quê hương đất nước.
Anh đã thể hiện rất thành công nhiều tác phẩm của.
nhiều tác phẩm của nhạc sĩ nguyễn văn tý
Có thể kể đến như ca khúc Tấm áo chiến sĩ mẹ vá năm xưa.
Người đi xây hồ Kẻ Gỗ và dáng đứng Bến Tre.
Sĩ Nguyễn Văn Tý là một trong những cây đại thụ của nền âm nhạc Việt Nam.
Ông có thể nói rằng ông có cái lối tiếp cận với âm nhạc dân gian vô cùng là sâu sắc và tinh tế.
Với mỗi một vùng miền, ông đều cảm thụ những cái âm nhạc của những cái vùng miền đó.
Cũng là số ít những nhạc sĩ gạo cội mà có nhiều tác phẩm hay như vậy.
Thì ở mảng nào ông cũng thành công.
Ngay cả như những cái mảng thính phòng, những cái ca khúc như là Mẹ yêu con.
Là cái ca khúc có thể nói là kinh điển.
Vô cùng trân quý những cái người nghệ sĩ tài hoa mà cống hiến trọn đời mình cho nghệ thuật như vậy.
Trong âm nhạc của Nguyễn Văn Tý.
Hình tượng người phụ nữ giữ một vị trí đặc biệt.
Trải dài từ nhạc tiền chiến cho đến nhạc đỏ.
Các bài hát của ông không khô khan, nặng tính tuyên truyền mà nhẹ nhàng, sâu lắng, dễ đi vào lòng người.
Nhất là các bài hát tiêu biểu như bài ca Phụ nữ Việt Nam, Mẹ yêu con, Tấm áo chiến sĩ mẹ vá năm xưa.
Đặc biệt trong đó phải kể đến ca khúc Dáng đứng Bến Tre.
Một ca khúc viết về những người phụ nữ anh hùng đã ăn sâu vào tiềm thức của nhiều thế hệ yêu nhạc.
Có một sự kêu gọi, một hình ảnh khác.
Và ở đây có một cái đặc biệt là chúng ta nghe nó gần gần như một bài dân ca.
Năm xưa trong đạn lửa, tức là những người con gái Bến Tre khăn rằn đàn áo vải đi trong đạn lửa.
Đi như nước lũ tràn về của những con người làm nên Đồng Khởi, nhưng tất cả đều rất mềm mại như những dòng sông. Không riêng.

Năm 1980 thì tôi vào công tác ở trong thành phố Hồ Chí Minh, Đài Tiếng nói Việt Nam thường trú ở trong đó.
Có tổ chức một chuyến đi gồm có nhạc sĩ Phan Nhân, nhạc sĩ Lưu Cầu và nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý tổ chức một cuộc về Bến Tre.
Nguyễn Văn Tý chỉ đi trong một ngày mà đã viết được cái bài hát.
Sau một tuần tôi về Hà Nội thì.
Bác Nguyễn Văn Tý đã gửi cái bài hát Dáng đứng Bến Tre mà lại đã thu thanh gọi là cái giọng hát của Bích Phượng rồi, rồi là gửi cả bản nhạc ra cho tôi.
Thế là nhờ tôi mới là chuyển đến cho ông Phạm Tuân và Phạm Tuyên, lúc đây là trưởng phó ban âm nhạc văn nghệ của Đài Tiếng nói Việt Nam, để kịp thời dàn dựng.
Nghệ sĩ ưu tú Trang Nhung từng công tác tại phòng dân ca của Đài Tiếng Nói Việt Nam cùng nhạc sĩ.
Bà đã thể hiện rất thành công ca khúc Dáng đứng Bến Tre trên sóng phát thanh thời kháng chiến.
Hình ảnh nữ tướng Nguyễn Thị Định và đội quân tóc dài của Bến Tre đã làm cho ca khúc Dáng đứng Bến Tre của nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý chiếm được cảm tình của thính giả Đài Tiếng Nói Việt Nam.

nghị sĩ ưu tú trang nhung từng công tác tại phòng dân ca của đài tiếng nói việt nam cùng nhạc sĩ
hình ảnh nữ tướng nguyễn thị định và đội quân tóc dài của biên tre đã làm cho ca khúc giáng đức biên tre của nhạc sĩ
ai đứng như bóng đường tầm dài bay trong con
ai đứng như bóng đường tầm dài bay trong con
nghị sĩ ưu tú trang nhung từng công tác tại phòng dân ca của biên tre đã làm cho ca khúc giáng đức biên tre của nhạc sĩ
Nhắc về công lao của nữ tướng Nguyễn Thị Định đã cùng với toàn dân ở Bến Tre đã làm nên cái cuộc nổi dậy và năm Đồng Khởi năm 1960. Ca khúc Dáng đứng Bến Tre ngắn gọn, miêu.
Thần bất khuất của người con gái Bến Tre trong chiến tranh.
nghị sĩ ưu tú trang nhung từng công tác tại phòng dân ca của biên tri

Nói rồi nghe băng đĩa của những người đi trước đã từng.

Là người con gái Bến Tre là xứ dừa, là cái hình ảnh của.
mà đặc biệt là rất ngọt phải hát làm sao trong sáng
mùi mẫn phải trong sáng không ủi mị không buồn bã
Và nó là cái hình ảnh chung của cách mạng Việt Nam, cho nên là.

đến một câu nào mà về tướng nguyễn thị định
Nhưng vẫn sống hiên ngang. Tuy nhạc sĩ không phải là người con Bến Tre.

Tâm tư của người con xứ Dừa. Bài hát nói.

Đánh giá rất cao cái tác phẩm đó.
Nó đạt đến mức độ nghệ thuật, đến mức độ đơn giản. Đấy là những cái điều.

Chúng tôi tự hào.
Người nhạc sĩ thế hệ cha anh.
Đã có những thành công quá lớn như vậy.
Cảm ơn Bác, hôm nay Bác không còn nữa. Nhưng mà những.